Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa chính thức ban hành quy tắc ứng xử nơi công cộng trên địa bàn thành phố.
Nhằm từng bước xây dựng, hình thành những chuẩn mực văn hóa, điều chỉnh lời nói, hành vi của cá nhân, tổ chức nơi công cộng trên địa bàn thành phố, xây dựng thành phố văn minh và hiện đại.
Bộ quy tắc quy định các quy tắc ứng xử chung và quy tắc ứng xử tại 9 nơi công cộng, bao gồm.
Vỉa hè, lòng đường, vườn hoa, quảng trường, tượng đài, công viên, cơ sở tín ngưỡng tôn giáo, bảo tàng, thư viện, nhà văn hóa, trung tâm thương mại, siêu thị, chợ, nhà hàng, quán ăn, nhà ga, bến xe ô tô, bến tàu, thuyền, sân bay.
Khi tham gia giao thông, khu vui chơi, giải trí, điểm tham quan du lịch. Đáng lưu ý, quy tắc ứng xử định hướng các cá nhân, tổ chức những việc nên làm và không nên làm mà không phải là những quy định bắt buộc.
Quy tắc ứng xử chung đề nghị các cá nhân tổ chức.
Cần có trang phục lịch sự, phù hợp với hoàn cảnh, chuẩn mực xã hội, đấu tranh, bảo vệ lẽ phải, người yếu thế, phê phán hành vi sai trái.
Tại các nơi công cộng cụ thể cũng có những khuyến cáo riêng phù hợp với khu vực đó, như tại cơ sở tín ngưỡng, tôn giáo nên đi nhẹ, nói khẽ, giữ gìn trật tự, vệ sinh chung.
Không nên thực hành, ủng hộ mê tín dị đoan, không mặc trang phục hở hang, không phù hợp với thuần phong mỹ tục, gây phản cảm.
Tổ chức cá nhân vi phạm thì tùy theo mức độ sẽ bị nhắc nhở, phê bình công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng.